các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trong đó, khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Bình Thuận là vùng có mưa vừa đến mưa to, thậm chí có nơi mưa rất to và dông.
Nguy cơ sạt lở đất, lũ quét trên các sông suối nhỏ, ngập úng ở vùng trũng thấp có khả năng xảy ra tại tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Đặc biệt ở các huyện Hiên, Nam Giang, Quế Sơn, Phước Sơn, Trà My của Quảng Nam, các huyện Trà Bồng, Sơn Tây, Sơn Hà, Ba Tơ, Minh Long ở Quảng Ngãi.
Và ngập úng đô thị tại thành phố Tam Kỳ và thành phố Quảng Ngãi. Bà con cần hết sức cảnh giác.
Là khu vực chịu ảnh hưởng mạnh mẽ bởi giải hội tụ nhiệt đới với vùng áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực phía tây nam của huyện đảo Trường Sa.
Trong ngày và đêm hôm nay, thời tiết tại hầu khắp các tỉnh Nam Bộ sẽ chuyển xấu, mưa rông sẽ tăng lên mức nhiều nơi với mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lớn cùng ảnh hưởng của triều cường nên mực nước sông Cửu Long, sông Sài Gòn được dự báo sẽ lên rất nhanh.
Cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp, vùng ven sông, vùng ngoài đê bao, các tỉnh An Giang, Đồng Tháp, Long An và triều cường gây ngập lụt sâu ở các vùng trũng thấp thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ, Vĩnh Long nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Thưa quý vị và các bạn, từ đêm qua đến giờ, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ di chuyển khoảng từ 15 đến 20 km một giờ.
Với tốc độ di chuyển như vậy, chiều nay áp thấp nhiệt đới sẽ đi vào vùng biển Bến Tre, Cà Mau.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh, ở vùng biển Tây Nam huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận cho đến Cà Mau.
Bao gồm các huyện đảo Phú Quý, Côn Đảo, có mưa rào và dông kèm theo khả năng lốc xoáy, vòi rồng, gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Ven biển các tỉnh Nam Bộ cần đề phòng nước dâng kết hợp với triều cường cao từ 4 đến 4,5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.